Hôm qua, tại nhà văn hóa xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Thành Cường, sinh năm 1989, trú ấp Trà Quýt A, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 21 tháng 12 năm 2014, Nguyễn Thành Cường đến nhà Thạch La uống rượu cùng với Kim Niên và chú ruột là Nguyễn Thanh Cường.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Thành Cường và Nguyễn Thanh Cường xảy ra mâu thuẫn. Sau đó, Nguyễn Thành Cường đã về nhà lấy cây phảng rồi nấp vào bụi chuối, sau đó chặn đường và chém nhiều nhát vào chú ruột của mình.
Nghe tiếng kêu cứu, Nguyễn Thanh Phúc và Trần Tranh Đa ở đó đã kịp thời đến can ngăn. Sau khi gây án, Nguyễn Thành Cường đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Cường 8 năm tù giam về tội giết người.